Trong chương trình Hồ sơ vụ án tuần này. Ngay từ những ngày còn bé, hình ảnh người mẹ nửa đêm không ngủ, yên lặng nhớ thương người chồng hy sinh trong chiến tranh hằn sâu trong tâm trí.
Lớn lên, tôi mới ý thức được nỗi niềm của mẹ luôn đau đáu tìm hài cốt cha đã hy sinh ở mặt trận phía Nam trong mấy chục năm qua.
Chỉ 2 ngày sau, nhà ngoại cảm gọi điện là đã tìm được hài cốt của cha và nói có rất nhiều kỷ vật đi kèm.
Cha đi kháng chiến khi con còn quá nhỏ, khi lớn lên cũng là khi gia đình nhận được giấy báo tử của cha.
Mấy chục năm qua, dù đã mất rất nhiều công tìm kiếm nhưng không thấy.
Thế nên khi nghe tin đã tìm thấy cha.
Niềm vui như vỡ òa.
Bởi vậy, việc phải chuẩn bị trả lễ cho nhà ngoại cảm gần 100 triệu tiền công hoặc hơn thế nữa, tôi cũng sẵn sàng bỏ ra.
Bởi đó là tâm nguyện của mọi người trong gia đình, là nỗi nhớ mong của mẹ, là sự hiếu thảo của con.
Khoảng 20 ngày sau, nhà ngoại cảm đã dẫn gia đình tôi vào địa điểm đã được thông báo từ trước để khai quật hài cốt.
Tại đây nhà ngoại cảm đã làm lễ.
Khi này người em của tôi như bị thôi miên, rồi đi tìm được mộ cha mình.
Đó là khi trời nhá nhem tối, đào đất lên đúng có bộ hài cốt kèm di vật là bi đông.
Có khắc tên cha và đơn vị chiến đấu.
Tâm nguyện đã thành hiện thực.
Tôi và gia đình đưa hài cốt cha về nơi chôn nhau cắt rốn với nghi lễ trang trọng của gia đình và chính quyền xã.
Từ năm 2008 đến 2012, nếu ai đã quan tâm đến cái lĩnh vực mà về tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Thì sẽ biết rằng cái thời điểm này là cái hoạt động mà tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Bằng cái đường tâm linh và ngoại cảm thì nó diễn ra rất là rầm rộ.
Mặc dù là chưa có một căn cứ khoa học nào để nói rằng cái việc tìm kiếm này nó là đúng.
Tuy nhiên thì người dân rất là tin tưởng.
Do đó là cái hoạt động của các nhà ngoại cảm trong quá thời gian này thì rất là diễn ra rất là nhiều.
Nói về nhà ngoại cảm, khi được giới thiệu tôi được biết ông tên là Nguyễn Thanh Thúy.
Thường được gọi với biệt danh là cậu Thủy.
Cậu Thủy trú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Có khả năng tìm được hài cốt liệt sĩ rất nổi tiếng.
Tiếng đồn lan xa, cậu Thủy được nhiều người đến nhờ tìm hài cốt liệt sĩ hy sinh tại các tỉnh phía Nam.
Nhiều năm sau chiến tranh.
Nhưng gia đình anh vẫn không tìm thấy hài cốt liệt sĩ là thân nhân của mình đóng quân và hy sinh tại Bình Định.
Nghe tin cậu Thủy có biệt tài tìm mộ bằng phương pháp ngoại cảm.
Nên gia đình anh đã tìm đến nhờ cậy.
Nửa tháng sau kể từ khi đã hỏi rõ tên tuổi, quê quán, đơn vị của người hy sinh.
Cậu Thủy gọi điện nói đã tìm ra hài cốt liệt sĩ gia đình anh tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Sau khi nghe tin, gia đình anh đã nhanh chóng sắp xếp thời gian vào đó để đưa hài cốt người thân về.
Tại đây, cũng bằng việc làm lễ gọi vong, gia đình anh đã tìm được nơi chôn cất hài cốt của người thân.
Sau khi đã hoàn tất các thủ tục, tổng số tiền mà gia đình anh đã đưa cho cậu Thủy.
Là 138 triệu đồng.
Công tác tìm kiếm, quy tập mộ hài cốt liệt sĩ là chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Là phù hợp với đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Nhiều gia đình liệt sĩ đã mất rất nhiều công sức truy tìm nhưng không có kết quả.
Bởi vậy khi có một nhà ngoại cảm có khả năng như Nguyễn Thanh Thủy đã thỏa mãn ước mong của họ bấy lâu nay.
Thế nhưng khả năng siêu nhiên của Thủy có đúng là sự thật hay đó chỉ là chiêu?
Trò trục lợi gây tổn thương cả về vật chất lẫn tinh thần cho gia đình các thân nhân liệt sĩ.
Và để lại rất nhiều hệ lụy cho xã hội.
câu chuyện bắt đầu từ ngày hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười ba
2013, Nguyễn Thanh Thúy đến xã Do Mai, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị khai quật, cất bốc hài cốt liệt sĩ.
Nguyễn Thanh Thúy khẳng định nơi này có 9 hài cốt liệt sĩ và sẽ được cất bốc đưa về nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Khi đó cán bộ của Bộ Chỉ huy quân sự.
Tỉnh Quảng Trị.
Ban chỉ huy quân sự huyện Gio Linh cũng có mặt tại đó và phát hiện ra những điều bất thường trong hoạt động của Thúy.
Nên đã báo cho cơ quan công an.
Đứng trước tình hình đó, Cục An ninh điều tra Bộ Công an đã quyết định giao cho Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị thụ lý.
Cùng cơ quan an ninh điều tra các tỉnh có liên quan phối hợp điều tra.
Được sự chỉ đạo của các cấp thì tập thể cơ quan điều tra là phân công bàn giao các cái nhiệm vụ cụ thể cho các cán bộ chiến sĩ. Thì.
Đồng thời chúng ta cũng cảm thấy là có trách nhiệm đối với cái việc là sự hy sinh mất mát của các anh hùng liệt sĩ để đem lại cái cuộc sống bình yên sau này.
Tôi cũng giống như là các đồng chí khác được giao nhiệm vụ thì trăn trở.
Ngày đêm là phải không vượt qua sự khó khăn để mà tìm tòi, nghiên cứu và tập trung là phải phá án trong thời gian sớm nhất.
Xác định được các đối tượng phạm tội để trả lời cho trên dư luận quần chúng là một câu trả lời chính xác về cái hoạt động này.
Đã có những điều bất thường trong hoạt động cất bốc các ngôi mộ của Thúy được ghi lại.
Khi được Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh yêu cầu được cất bốc các ngôi mộ.
thúy cũng đã ghi lại
Cộng sự của mình kiên quyết không cho và phải để người trong nhóm của Thúy làm.
Khi đào xuống lớp đất đầu tiên thì thấy lớp đất cát mềm nhũn, có thể dùng tay đào xuống một cách dễ dàng.
Đến khoảng 70 cm thì phát hiện có cả lá tràm còn tươi.
Dùng tay đào thêm 30 cm nữa thì xuất hiện nhiều rễ cây to gần bằng ngón tay bị đứt nằm lẫn trong xương cốt.
Mộ. Mộ liệt sĩ đã chôn được 40 năm nhưng lại có những lá tràm tươi, rễ cây mới bị đứt gãy.
Lớp đất bám vào xương cốt tại sao lại khác lớp đất xung quanh?
Phải chăng đã có sự dịch chuyển sắp đặt ở đây?
Từ những nghi ngờ đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã nhanh chóng bắt tay vào công cuộc tìm kiếm lời giải.
Đối với mỗi vụ án, việc thu thập thông tin về đối tượng và nạn nhân là công tác đầu tiên của cơ quan điều tra.
Với vụ việc này cũng không ngoại lệ.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị đã nhanh chóng tiến hành xác minh với nhân thân Nguyễn Thanh Thúy, hay còn được gọi là nhà ngoại cảm với biệt danh Cậu Thủy.
Bằng việc triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã có những thông tin chi tiết về người này.
Đối phó với cơ quan điều tra. Năm 2004, Thúy được tha tù về sống tại xã Phú Lâm, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, làm nghề đắp tượng.
từ một căn nhà cấp bốn nay được thay thế bằng một biệt phủ có giá trị hàng chục tỷ đồng

Đồng. Song song với việc xác minh thông tin đối tượng liên quan, cơ quan điều tra tiến hành bí mật thu thập cách thức hoạt động truy tìm hài cốt của Thúy.
Từ những thông tin có được, cơ quan điều tra đã phác họa kịch bản khá chi tiết về cách thức hoạt động tâm linh của Thúy đã vạch ra.
Đối với những người tìm đến Thúy nhờ giúp đỡ tìm hài cốt, vợ chồng Thúy đều yêu cầu họ phải cung cấp các thông tin liên quan đến liệt sĩ.
Họ tên, quê quán, đơn vị chiến đấu, thời gian và địa điểm hy sinh, đồng thời thỏa thuận giá cả cụ thể với họ.
Việc đầu tiên là những người này phải đặt lễ trước lên điện thờ của nhà Thúy từ 10 đến 15 triệu đồng, gọi là lễ trình để Thúy thắp hương trình xin Thánh Mẫu và đợi đến khi Thánh Mẫu cho phép tìm được nơi có hài cốt thì Thúy sẽ gọi điện báo.
Và hẹn thời gian, địa điểm gặp, tổ chức cất bốc.
Sau khi tìm và cất bốc xong hài cốt thì phải đưa thêm cho Thúy từ 100 triệu đồng trở lên, gọi là lễ tang.
Do lượng tiền đổ về nhiều nên thay mặt Thánh Mẫu, Mẫn Thị Duyên đã mở hai tài khoản ngân hàng mang tên mình để tiếp nhận lễ trình và lễ tạ của các cá nhân đơn vị ở xa.
sau khi tìm và cất bốc xong hải cốt thì phải đưa tên mình để tiếp nhận lễ tạ của các cá nhân đơn vị